Liên quan đến vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng làm 3 người chết, 13 người bị thương xảy ra tại huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam đã khởi tố bị can và bắt tạm giam tài xế Nguyễn Anh Tiên, trú tại Thừa Thiên Huế.
Bước đầu, tài xế Nguyễn Anh Tiên khai nhận đã thiếu quan sát phía trước dẫn đến đâm vào đuôi xe tải chở gạch bên lề đường nên đã gây ra vụ tai nạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã bắt giam tài xế Nguyễn Anh Tiên để điều tra về tội vi phạm quy định về an toàn giao thông đường bộ gây hậu quả nghiêm trọng.
Trước đó, vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa ô tô khách và ô tô tải xảy ra vào khoảng 1 giờ 25 phút ngày 21 tháng 2 trên quốc lộ 1 đoạn qua thôn Tiên Xuân 1, xã Tam Anh Nam, Núi Thành.
Tài xế Nguyễn Anh Tiên là người điều khiển xe khách đã tông vào đuôi ô tô tải đang đỗ sát lề đường bên phải theo hướng Quảng Ngãi đi Đà Nẵng.
Vụ tai nạn nghiêm trọng đã làm 3 người chết và 13 người khác bị thương.